Để ứng phó với cơn bão số 6, hiện các tỉnh miền Trung đã lên kế hoạch di rời khẩn cấp trên 150.000 người dân.
Việc di rời được thực hiện nhanh chóng, đặc biệt là đối với những tỉnh thành ven biển.
Cơ quan chức năng đang khẩn trương hướng dẫn cho tàu thuyền neo đậu tránh chú bão an toàn.
Đến hết ngày hôm qua mùng 9 tháng 11, lực lượng chức năng đã thông báo kiểm đếm, hướng dẫn cho trên 47.000 tàu.
Trên 243 người dân nắm được diễn biến hướng di chuyển của bão.
Đáng lưu ý, neo đậu tại khu vực giữa Biển Đông có 110 tàu với 2.765 lao động đã nắm được thông tin.
Và đã vào tránh trú tại các đảo hoặc di chuyển xuống phía nam để tránh bão.
Các tỉnh Thừa Thiên Huế, Đà Nẵng, Quảng Ngãi, Bình Định và Ninh Thuận đã ban hành lệnh cấm biển từ ngày mùng 7, mùng 8 tháng 11.
Các tỉnh Phú Yên, Khánh Hòa đã có kế hoạch cấm ra khơi vào các ngày mùng 9, mùng 10 tháng 11.
Hiện các địa phương trong vùng ảnh hưởng của bão đã lên kế hoạch di rời tổng cộng trên 37.800 hộ dân.
Với trên 152.500 người tại các khu vực nguy hiểm ven biển, trên đảo, các khu vực có nguy cơ bị ngập sâu sạt lở đất.